Lâu. Từ thực tế đó thì chúng tôi luôn khuyến cáo người dân là đối với căn nhà hình ống và những cái căn nhà mà có sử dụng các cái hàng rào sắt lồng thép như vậy thì phải mở cái lối thoát nạn thứ hai. Nhất là trong cái căn hộ của mình, trong nhà của mình thì cái việc là kiểm tra, rà soát lại các cái hệ thống thiết bị điện để đảm bảo cái an toàn sử dụng điện và tắt những cái khi ra khỏi nhà thì tắt những cái thiết bị điện không cần thiết. Và cái thứ hai nữa là trong quá trình thắp hương thờ cúng thì nên ở nhà, có mặt ở nhà để nếu trường hợp nó xảy ra một sự cố cháy nổ thì có thể xử lý rất kịp thời. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã rất nhiều lần cảnh báo về ẩn họa từ những ngôi nhà không lối thoát.
Thế nhưng, những vụ cháy nhà dân khiến nhiều người tử vong vẫn tiếp diễn.
Đó là những hậu quả đau lòng xuất phát từ sự chủ quan đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Để đón một cái Tết an toàn bình yên, chỉ sự cố gắng, nỗ lực từ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thôi rõ ràng là chưa đủ. Lợi dụng.
Qua công tác tuần tra khép kín địa bàn, tối ngày 19 tháng 1, Công an phường Nghĩa Phú, thành phố Quảng Ngãi phát hiện Nguyễn Ngọc Tiên và Nguyễn Ngọc Đại đều trú tổ 6 phường Quảng Phú có hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép.
Trước đó, Tiên là thủ phạm chính đốt nhiều viên pháo nổ tại khu vực cầu Mới, phường Quảng Phú, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Thông qua mạng xã hội, Tiên đã mua 100 viên pháo. Ngoài việc đốt, Tiên còn bán lại để kiếm lời.
Bắt được hai đối tượng là thực hiện hành vi là đốt pháo, chúng tôi xử lý nghiêm minh. Thì để tiếp tục thực hiện trong những ngày sắp tới thì chúng tôi tiếp tục quyết liệt ra quân để làm sao đó đảm bảo chống đốt pháo trên cái địa bàn và đảm bảo an ninh trật tự cho bà con đón Tết vui xuân.
Trước đó, Công an thành phố Quảng Ngãi cũng đã xử lý vi phạm đối với Từ Phước Văn Lâu, sinh năm 1986, chú xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa về hành vi đốt pháo trái phép.
Từ Phước Lâu đã gây mất an ninh trật tự.
Tại ngã tư đường Phạm Văn Đồng và Nguyễn Nghiêm thuộc phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi. Đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đặc biệt là đã triển.